Thưa quý vị và các bạn, cách đây 76 năm, báo Công an mới, tiền thân của báo Công an Nhân dân ra mắt bạn đọc.
Sự ra đời của báo Công an mới thể hiện tầm nhìn xa trông rộng của các đồng chí lãnh đạo tiền bối trong lực lượng công an.
Đã sớm thấy rõ vai trò sức mạnh to lớn của báo chí nói chung, báo của Công an Nhân dân nói riêng.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại chặng đường hình thành, phát triển và ngày càng lớn mạnh của báo Công an Nhân dân.
Ngày 1 tháng 11 năm 1946, báo Công an mới đã phát hành số đầu tiên.
Kể từ đó đến nay, mặc dù đã có nhiều thay đổi, điều chỉnh về tên gọi, phương thức phát hành, bộ máy tổ chức.
Nhưng trong bất cứ hoàn cảnh nào, báo Công an Nhân dân đều bám sát tôn chỉ, mục đích, nhiệm vụ chính trị.
Định hướng tuyên truyền của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung.
Ương, Bộ Công an luôn đồng hành với sự nghiệp bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Mặc dù giai đoạn đầu là chỉ là nội san Công an Nhân dân, thế rồi là tờ báo Công an mới hoặc là tờ Rèn luyện.
Thì đều được các đồng chí lãnh đạo bộ là người trực tiếp lãnh đạo báo chí và duyệt bài của báo chí.
Đấy là một điều mà tôi thấy rằng là một cái sự quan tâm, đặc biệt quan tâm của các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Báo Công an Nhân dân đã tập trung phản ánh kịp thời những vấn đề thời sự của đời sống xã hội.
Dũng cảm đấu tranh với cái xấu, những mặt trái xã hội và phản bác những quan điểm sai trái.
Vị thế và uy tín của báo Công an Nhân dân được giữ vững, ảnh hưởng của tờ báo tiếp tục lan tỏa.
Hàng chục năm qua, báo Công an Nhân dân luôn có tên trong số những tờ báo đoạt giải báo chí quốc gia.
Cũng như nhiều giải báo chí uy tín khác được tổ chức hàng năm.
Xuất phát từ sự chỉ đạo của Trung tướng.
Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chỉ đạo báo chí Công an Nhân dân viết về cái vấn nạn mua bán người.
Từ đó chúng tôi đi theo tuyến bài, theo cái tuyến là ngăn chặn nạn mua bán người, giải cứu những cái phận đời cùng cực.
Thì vào thời điểm đó thì Hà Nội đang dịch bệnh và cái sự di chuyển trong Hà Nội là rất là khó.
Di chuyển ra các tỉnh ngoài cũng rất là khó khăn.
Nhưng vượt qua tất cả những cái khó khăn đó với sự chỉ đạo sát sao của ban biên tập.
Chúng tôi đã hoàn thành được loạt bài này và cũng rất là vinh dự và tự hào.
Loạt bài này đã được trao giải thưởng báo chí và giải C.
Đặc biệt, báo Công an Nhân dân là một trong những tờ báo thông tin tuyên truyền đậm nét và hiệu quả.
Việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 về một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay.
Và nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Qua đó góp phần tích cực vào kết quả công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và phòng chống tham nhũng tiêu cực, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Báo Công an Nhân dân thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Được Đảng, Nhà nước xác định là một trong 6 cơ quan báo chí chủ lực đa phương tiện.
Nên những cái chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Thì được đều Đảng ủy ban biên tập báo là xác định tuyên truyền một cách đậm nét, lan tỏa, điển hình.
Trong thời gian qua đó là công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Tự hào về truyền thống vẻ vang 76 năm xây dựng trưởng thành.
Mỗi cán bộ, phóng viên, biên tập viên báo Công an Nhân dân hôm nay.
Nhận thức rõ những khó khăn, thách thức phía trước, nỗ lực vươn lên, vững bước tiến vào thời đại báo chí công nghệ số.
Và truyền thông đa phương tiện nhằm hoàn thành tốt nhiệm vụ thông tin tuyên truyền.
Phục vụ đắc lực sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng.